Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam đã có 89.145 bệnh nhân COVID-19 được chữa khỏi.
Gần 12,1 triệu liều vaccine COVID-19 đã được tiêm.
Riêng tại thành phố Hà Nội, từ 18 giờ ngày hôm qua đến 6 giờ sáng ngày hôm nay.
Đã ghi nhận 19 ca mắc mới, trong đó có 8 ca tại cộng đồng và 11 ca tại khu cách ly.